Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, năm đối tượng gồm Nguyễn Văn Huynh, La Quang Trung, Lê Quốc Duy, Hà Đình Tuân và Lê Thị Tuyến.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang ra quyết định tạm giữ hình sự.
Trước đó vào hồi 18 h 30 phút ngày 7 tháng 9, lực lượng công an huyện Bắc Quang đã phát hiện bắt quả tang các đối tượng trên đang hành vi.
Đang thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản của một giáo viên đang công tác tại trường Trung học cơ sở Đồng Yên, huyện Bắc Quang.
Với số tiền mặt là 200 triệu đồng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do con trai của nạn nhân có vay tiền của một người trong nhóm.
Các đối tượng đã nhiều lần gọi điện đăng lên mạng xã hội đe dọa người thân của con nợ, gia đình.
Gia đình cũng đã nhiều lần đưa tiền cho chúng.
Ngày bảy tháng 9, chúng tiếp tục đến tận nơi làm việc của nạn nhân để đòi nợ.